Mới đây, Bệnh viện E đã tiếp nhận một bệnh nhân nam bị vỡ tim do tai nạn giao thông.
Nguy cơ tử vong là rất cao.
Ekip phẫu thuật đã tiến hành mổ cấp cứu ngay trong đêm và mang lại sự sống cho bệnh nhân này.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 21 tháng 5, nạn nhân điều khiển phương tiện ô tô gặp tai nạn giao thông do đâm vào phía sau xe tải.
Sau va chạm, nạn nhân rơi vào tình trạng lơ mơ, kích thích, da xanh, huyết áp tụt, đau ngực dữ dội, khó thở.
Được xe cấp cứu 115 đưa vào bệnh viện E, ngay lập tức các bác sĩ tiến hành cấp cứu khẩn cấp cho bệnh nhân. Được xe 115 đưa vào bệnh viện trong cái tình trạng là bệnh nhân rất là vật vã, kích thích, mạch nhanh, da niêm mạc nhợt và ở phía trước ngực bệnh nhân thì có một vết bầm tím rất lớn ở phía trước của xương ức. Và ngay lập tức thì các bác sĩ nghĩ đến là một cái chấn thương ngực kín, khả năng nguy cơ là bệnh nhân bị.
Tim rất lớn khi mà bệnh nhân được mở ngực ra thì trước đó thì tim bệnh nhân gần như là không đập nữa.
Hiện tại bây giờ thì sau mổ ngày thứ nhất thì bệnh nhân vẫn đang thở máy.
Tuy nhiên là về mặt tri giác thì bệnh nhân đã tỉnh táo, đã làm được theo y lệnh của bác sĩ, hợp tác tốt.
Và về chúng tôi đã kiểm tra siêu âm tim lại thì không có dịch màng tim màng phổi, tim co bóp tốt.
Đối với trường hợp mà chấn thương mà vỡ tim ấy, thì nó có mấy cái yếu tố mà quyết định cái sự sống của bệnh nhân ấy.
Thứ nhất là phải được cấp cứu kịp thời.
Thứ hai là cái ekip phải được cái đào tạo về.
Bài bản về cái vấn đề này.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ, khẩn trương và bài bản, đội ngũ y bác sĩ đã cứu sống bệnh nhân trước nguy cơ tử vong rất cao do tổn thương nghiêm trọng và mất nhiều máu.
Hiện tại, tình hình bệnh nhân đã dần ổn định.